nhưng tôi cũng đánh giá cao sự nhiệt tình của ngành công an vừa bảo vệ an ninh trật tự nhưng đồng thời cũng vừa
trong đợt chống dịch này cũng đã góp phần không nhỏ trong việc phòng chống dịch covid này
tôi có theo dõi trên thời sự và thấy rằng thủ tướng có thư khen động viên lực lượng vũ trang tham gia vào quá trình chống dịch covid

với sự vi sinh với sự đóng góp của lực lượng công an tôi tin chắc rằng việc phòng chống dịch covid của chúng ta
Quá trình chống dịch nCoV. Đây là một trong những cái sự động viên khen thưởng rất là kịp thời cho lực lượng vũ trang nói chung và lực lượng công an nói riêng.
Góp của lực lượng công an thì tôi tin chắc rằng việc phòng chống nCoV của chúng ta sẽ chắc chắn sẽ thành công. Hôm qua, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Đã gửi thư.
Ghi nhận, đánh giá cao kết quả, thành tích của toàn lực lượng công an nhân dân trong công tác bảo đảm an ninh trật tự, góp phần làm tốt công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Đây chính là nguồn động viên khích lệ mỗi cán bộ chiến sĩ trên cương vị lĩnh vực đang đảm nhiệm sẽ tiếp tục phát huy và nỗ lực hơn nữa trong bối cảnh dịch bệnh vẫn đang có diễn biến hết sức phức tạp.
Người đứng đầu chính phủ yêu cầu tất cả cùng hiệp đồng tác chiến, phản ứng nhanh hơn nữa, hiệu quả hơn nữa với từng tình huống xảy ra.
Lực lượng Công an Nhân dân tiếp tục nỗ lực thực hiện mệnh lệnh của Thủ tướng Chính phủ bằng sức mạnh và ý chí của toàn lực lượng, tất cả vì cuộc sống bình yên của nhân dân.
Tiếp theo, mời quý vị cùng chúng tôi nhìn lại những hoạt động nổi bật của các đồng chí lãnh đạo Bộ Công an trong tuần qua.
Tuần qua tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam đã tiếp ngài Umeda Kunio, Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Nhật Bản tại Việt Nam tới chào từ biệt nhân kết thúc nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Chúc mừng ngài đại sứ đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ công tác tại Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, trong những năm qua, ngài đại sứ đã trở thành cầu nối tin cậy, góp phần quan trọng vào việc thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng Việt Nam Nhật Bản vì hòa bình, phồn vinh ở châu Á nói chung.
Hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam với Ủy ban Công an Quốc gia Nhật Bản, Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Nhật Bản nói riêng.
Bộ trưởng Tô Lâm hy vọng sau khi trở về nước, ngài Umeda Kunio sẽ tiếp tục có những đóng góp tích cực, là cầu nối góp phần củng cố mối quan hệ hợp tác hữu nghị giữa hai nước nói chung, giữa Bộ Công an Việt Nam với các cơ quan hữu quan Nhật Bản nói riêng.
Ngày 26 tháng 3, đoàn công tác của Bộ Công an do đồng chí Thượng tướng Bùi Văn Nam.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã kiểm tra công tác đảm bảo an ninh trật tự tại Công an tỉnh Sơn La.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Bùi Văn Nam yêu cầu thời gian tới, Công an tỉnh Sơn La cần nghiêm túc thực hiện công điện số 01 của Bộ Công an về triển khai các biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Tăng cường công tác bảo vệ an ninh nội bộ, an ninh văn hóa, tư tưởng, bảo vệ bí mật nhà nước, đấu tranh phòng chống tội phạm, công tác đảm bảo an ninh trật tự, Đại hội Đảng bộ các cấp và Đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Tập trung tổ chức thành công Đại hội Đảng bộ các cấp trong Công an tỉnh, chuẩn bị tốt nhân sự công an tham gia cấp ủy các cấp, tổ chức các hoạt động chào mừng kỷ niệm 75 năm Ngày truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam và 15 năm Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc. Bộ Công an Việt Nam đánh giá cao những đóng góp của đồng chí.

tập trung tổ chức thành công đại hội đảng bộ các cấp trong công an nhân dân việt nam và mười năm năm ngày hội toàn dân việt nam và mười năm năm ngày hội toàn dân việt nam